Ngày 21 tháng 4 tại cửa khẩu quốc tế Tây Trang, tỉnh Điện Biên, đoàn công tác Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã tổ chức trao tặng các trang thiết bị vật tư y tế cho các tỉnh Bắc Lào để phòng chống dịch COVID-19.
Với mong muốn hỗ trợ nhân dân quân đội các tỉnh Bắc Lào có thêm điều kiện phòng chống dịch bệnh COVID-19, lãnh đạo quân khu 2 đã trao 90.000 khẩu trang kháng khuẩn, 20 nhiệt kế hồng ngoại đo thân nhiệt.
Tuyếp gel khử khuẩn khô cùng 60 bộ tài liệu phòng chống dịch của Bộ Quốc phòng đã được dịch sang tiếng Lào, tổng giá trị thiết bị vật tư là hơn 2 tỷ đồng.